Tin từ huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa cho biết, vụ sạt lở núi xảy ra ở thôn Khánh Thành Nam, xã Suối Cát, huyện Cam Lâm đã khiến 3 người tử vong, cùng hai ngôi nhà bị trôi lấp.
Theo người dân tại địa phương, vụ sạt lở xảy ra vào khoảng 0 giờ cùng ngày do trên địa bàn có mưa lớn nhiều ngày, khiến một khối đất đá lớn từ sườn núi đã đổ ập xuống, vùi lấp nhà và người ở phía dưới.
Danh tính của nạn nhân bao gồm hai phụ nữ và một trẻ nhỏ trong cùng một gia đình là bà Ngô Thị Hưng, sinh năm 1966, chị Hà Thị Kim Liên, sinh năm 1997 và bé Trần Bảo Hân, 11 tháng tuổi.
Được biết, nơi xảy ra sạt lở là khu dân cư ổn định, người dân sinh sống lâu đời. Hiện tại đã tìm thấy cả 3 thi thể nạn nhân, huyện Cam Lâm và xã Suối Cát đang khẩn trương tổ chức hậu sự cho gia đình.
các cơ quan chức năng tiếp tục phong tỏa hiện trường để bảo đảm an toàn cho những hộ dân ở khu vực quanh đó và phục vụ cho công ty